Thưa quý vị, sau 4 ngày, đợt kiểm tra liên hợp nghề cá trên Vịnh Bắc Bộ giữa hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Được đánh giá thành công tốt đẹp. Mặc dù thời tiết biển không thuận lợi, gió mùa đông bắc cấp 8 giật trên cấp 9.
Nhưng hầu hết các nội dung đặt ra giữa hai lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và Trung Quốc đều đã được triển khai.
Đặc biệt trong đó những nội dung về bảo vệ ngư trường truyền thống của ngư dân, phối hợp hữu nghị giữa hai quốc gia.
Hai lực lượng đã thu về những kết quả rất đáng ghi nhận.
Đây là một phần trong các kế hoạch được đề ra trong Hiệp định Hợp tác nghề cá ở Vịnh Bắc Bộ.
Giữa Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Chính phủ nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Được ký ngày 25 tháng 12 năm 2000.
Với chủ trương chung là góp phần giữ vững môi trường hòa bình, ổn định trên các vùng biển đảo của Tổ quốc.
Tăng cường giữ gìn và phát triển mối quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Và nhân dân hai nước Việt Nam Trung Quốc, khẳng định chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước ta.
Về bảo vệ chủ quyền, quản lý an ninh trật tự an toàn trên các vùng biển đảo của Tổ quốc.
Gắn liền với phát triển kinh tế xã hội, ổn định chính trị của đất nước.
Đây là đợt kiểm tra lần thứ hai của năm 2016 với tâm điểm là cứu hộ, cứu nạn ngư dân trên biển.
Và trao đổi học tập lẫn nhau.
Trong cái chuyến kiểm tra liên hợp lần này thì giữa ta và Trung Quốc thì ngoài cái mục đích cái hàng đầu.
Đó là tăng cường cái mối quan hệ, cái hiểu biết lẫn nhau và giao lưu.
Trên biển thì giữa Việt Nam và Trung Quốc thì còn tiến hành cái trao đổi với nhau về cái thực thi pháp luật.
Ở trên biển. Và cái thứ hai nữa là trao đổi với nhau cái quá trình kiểm tra kiểm soát trên biển.
Theo đó, từ ngày 6 tháng 11 đến ngày 9 tháng 11, hai biên đội tàu cảnh sát biển Việt Nam 800.
Và 8004 phối hợp với tàu nước bạn kiểm tra vùng vịnh Bắc Bộ qua 9 điểm.
Bảo đảm ngư dân của cả hai nước nắm rõ những nguyên tắc cần tuân thủ.
Góp phần bảo tồn và khai thác bền vững tài nguyên sinh vật biển trong vùng nước Hiệp định Vịnh Bắc Bộ.
Nằm trong chương trình kiểm tra liên hợp sẽ có những buổi hội thảo trao đổi kinh nghiệm.
Và giao lưu giữa tàu cảnh sát biển Việt Nam và tàu nước bạn.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh biển chúng tôi là đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để tổ chức thực hiện.
Trong đó là việc quán triệt cho cán bộ, chiến sĩ trong toàn vùng và đặc biệt là đối kíp tàu.
Tham gia thực hiện nhiệm vụ trên biển lần này là xác định được quyết tâm, ý thức trách nhiệm.
Cũng như là cái cố gắng nỗ lực trong cái thực hiện các cái việc từ công tác chuẩn bị cho đến cái thực hiện theo đúng kế hoạch.
Mà đã được đề ra giữa hai nước.
Đặc biệt, ngay trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ, nơi có phạm vi 9 điểm thuộc.
Đánh cá chung giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc, hai lực lượng cảnh sát biển đã cùng thực hiện nhiệm vụ.
Huấn luyện cứu nạn, cứu hộ tàu ngư dân bốc cháy trên biển.
Đây là nhiệm vụ rất khó khăn trong điều kiện thời tiết không thuận lợi.
Nhưng lại là tình huống thường gặp phải của ngư dân khi đi đánh cá dài ngày mà thiếu trang thiết bị.
Theo đánh giá, trong suốt chuyến kiểm tra liên hợp, lực lượng cảnh sát biển hai bên đều đã có những thấu hiểu.
Lẫn nhau về các quy chế hoạt động, ứng xử trên biển, đồng thời duy trì trật tự pháp luật trong khu vực đánh cá chung.
Gìn giữ và phát triển mối quan hệ hữu nghị truyền thống của cả hai nước.